Năm nay, ngày lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch gần với ngày Tết cổ truyền.
Để đáp ứng nhu cầu chơi lễ sớm của bà con giáo dân, ngay từ tháng 11, các cửa hàng, đơn vị kinh doanh trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã chuẩn bị nguồn hàng với đa dạng chủng loại sản phẩm.
Các cửa hàng trên đường Hùng Vương, Ông Ích Khiêm, Điện Biên Phủ luôn là địa chỉ quen thuộc để người dân mua sắm mỗi khi mùa Giáng sinh về.
Mỗi năm người chơi lễ Noel lại chọn cho mình một xu hướng trang trí mới.
Chị Nguyễn Thị Nghĩa dù bận rộn với công việc thường nhật vẫn tranh thủ thời gian để lựa chọn cho mình những món đồ ưng ý nhất.
Mình đi các nẻo đường thì thấy là người ta bán hàng Noel từ đầu tháng 11 luôn.
Nhưng mà hôm nay mới có thời gian tới để chuẩn bị cây thông để chuẩn bị cho Noel.
Mình theo xu hướng thôi, chủ yếu là sẽ mua cây thông và số trái châu với một vài hoa như là hoa trạng nguyên để trang trí.
Tính đến hết tháng 11, tổng mức bán lẻ và doanh thu dịch vụ tiêu dùng của thành phố Đà Nẵng tăng gần 13%.
So với cùng kỳ. Mùa Giáng sinh năm nay, nhà cung cấp đưa ra thị trường nhiều mẫu mã mới, đẹp, chủ yếu là được sản xuất trong nước.
Sức mua thì có lẽ là gấp đôi, gấp ba lần. Mặt hàng năm nay nó rất đa dạng, mẫu mã, kiểu dáng nó đẹp hơn rất là nhiều. Như cái thông.
Mọi năm thì ít cái cây phủ tuyết, nhưng mà năm nay là có thêm mấy cây phủ tuyết rồi hình dạng đầu loa rồi này kia.
Tại các cửa hàng, khách sạn, trung tâm mua sắm trên những tuyến phố chính như là Trần Phú.
Lê Duẩn, Đống Đa cũng đã trang hoàng những tiểu cảnh ấn tượng chào đón mùa Giáng sinh, mừng năm mới trong ước vọng hạnh phúc, may mắn và an lành.